Quảng Nam hiện có cảng biển, sân bay và nhiều công trình lớn.
Tính đến thời điểm hiện nay, thu ngân sách toàn tỉnh đã vượt kế hoạch đề ra.
Tăng 40% so với cùng kỳ và đạt 90% dự toán năm.
Thủ tướng đánh giá đây là điều rất đáng mừng và từ năm 2017.
Quảng Nam sẽ đóng góp vào ngân sách trung ương.
Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, Quảng Nam cần tăng cường kỷ luật.
Kỷ cương tài chính, chỉ đạo thực hiện tốt công tác thu ngân sách.
Chống thất thu và nợ đọng thuế, đồng thời kiểm soát chặt chẽ chi ngân sách.
Tiết kiệm chi tiêu.
Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Quảng Nam cần đẩy mạnh thực hiện cải cách hành chính.
Tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Quảng Nam thực hiện tốt nhiệm vụ tổ chức quản lý.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, biên giới quốc gia.
Đồng thời đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền giáo dục pháp luật trong nhân dân.
Phòng chống và xử lý nghiêm các loại tội phạm.
Chiều qua, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và lên đường thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin.
Đón đoàn tại sân bay quốc tế Phnom Penh có Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng phụ trách quan hệ với Thượng viện, Hạ viện và giám sát.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam Men Sam An.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại, Hợp tác quốc tế, Thông tin và Truyền thông.
Và thành viên Che Ang Vun.
Một số thành viên của nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Tổng thư ký Quốc hội Leng Penglong, Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Thạch Dư.
Và các cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Và đại diện bà con Việt kiều tại Campuchia.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tiếp tục củng cố và tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện.
Giữa Việt Nam và Campuchia.
Thực hiện các cam kết về trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao của Quốc hội.
Cũng như các hợp tác theo tinh thần thỏa thuận hợp tác đã ký.
Giữa Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Campuchia.
Tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Trong chiều qua tại nhà Quốc hội Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Somrin.
Đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Ngay sau lễ đón trọng thể, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Samdech Heng Samrin nhiệt liệt chào mừng chuyến thăm Vương quốc Campuchia.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng.
Là minh chứng để củng cố hơn nữa tình đoàn kết hữu nghị giữa hai quốc hội.
Bày tỏ vui mừng sang thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đây là chuyến công tác nước ngoài đầu tiên trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Với mong muốn được chia sẻ tình đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia.
Phía Việt Nam khẳng định trước sau như một.
Luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố.
Và tăng cường quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Tính đến nay, các doanh nghiệp Việt Nam đã đầu tư sang Campuchia 182 dự án.
Với tổng vốn đăng ký là 2,85 tỷ usd.
Các dự án được triển khai đồng bộ trên các lĩnh vực trọng yếu.
Nhiều dự án lớn có tác động thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội Campuchia.
Như nông lâm nghiệp, năng lượng, tài chính, ngân hàng, bảo hiểm, viễn thông.
Cùng với quan hệ chính trị tốt đẹp, hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam.
Với Quốc hội và Thượng viện Campuchia ngày càng phát triển.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Quốc hội Campuchia cũng như các nghị sĩ Campuchia tiếp tục quan tâm vun đắp.
Cho mối quan hệ đoàn kết hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước Campuchia và Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia đề nghị.
Hai bên tiếp tục hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm giữa các đoàn.
Các đại biểu Quốc hội trên cả phương diện song phương, đa phương.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia cảm ơn Quốc hội Việt Nam.
Cũng đã tích cực hỗ trợ giúp đỡ đào tạo nguồn nhân lực và nhiều tài trợ khác.
Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động cho Quốc hội Campuchia.
Hai chủ tịch nhất trí tiếp tục đẩy mạnh vai trò giám sát việc thực hiện những hiệp định.
Thỏa thuận đã đạt được giữa chính phủ hai nước về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Văn hóa giáo dục, quốc phòng an ninh và nhất là tiến độ phân giới, cắm mốc biên giới.
Tiếp tục chia sẻ, hỗ trợ, tham vấn lẫn nhau trong những vấn đề quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Tăng cường hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn liên nghị viện đa phương và quốc hội hai nước là thành viên.
Tối cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng.
Đã mở tiệc chiêu đãi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Hun Sen tại Cung Hòa Bình.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Là luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc củng cố và tăng cường đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác toàn diện với Campuchia và Đảng Nhân dân Campuchia.
Việt Nam chân thành mong muốn cùng Campuchia đưa quan hệ hai nước tiếp tục phát triển bền vững.
Theo phương châm mà lãnh đạo cấp cao hai bên đã thỏa thuận, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Thủ tướng Hun Sen và Chính phủ Campuchia.
Đã quan tâm tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp và người Việt Nam sang đầu tư kinh doanh, sinh sống và làm việc tại Campuchia.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen bày tỏ vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sang thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Chúc chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sẽ thành công tốt đẹp.
Nhân dịp này, Thủ tướng Hun Sen cảm ơn Việt Nam đã quan tâm hỗ trợ nhân dân vùng biên giới Campuchia.
Được tiếp cận các dịch vụ khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thủ tướng Hun Sen nhấn mạnh, thời gian tới, hai nước cần tăng cường giáo dục truyền thống quan hệ tốt đẹp.
Giữa hai nước đến các tầng lớp nhân dân, trong đó có thế hệ trẻ.
Các địa phương biên giới Việt Nam, Lào, Campuchia cần tăng cường giao lưu hữu nghị.
Góp phần xây dựng đường biên giới ba nước hòa bình, ổn định, hợp tác cùng phát triển.
Năm 2015, chỉ số cải cách hành chính của Nghệ An là 86,80%, xếp thứ 21.
Và nằm trong nhóm B của các tỉnh thành trong cả nước.
Về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI, Nghệ An xếp thứ 32, giảm 4 bậc so với năm 2014.
Quyết tâm trong cải cách hành chính để cải thiện môi trường đầu tư, nâng cao hiệu quả điều hành.
Của bộ máy chính quyền cấp tỉnh đang là lời giải cho bài toán này của Nghệ An.
Trung tâm một cửa của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An hiện hoạt động theo hệ thống quản lý chất lượng.
Theo tiêu chuẩn ISO 9001:2008. Tại đây đang áp dụng việc trả giấy phép lái xe hoặc đổi giấy phép lái xe.
Tại hệ thống các trung tâm bưu điện. Không chỉ có vậy, công tác đào tạo sát hạch quản lý kết cấu.
Hạ tầng giao thông đang được Sở Giao thông Vận tải thực hiện bằng hệ thống phần mềm công nghệ thông tin.
Ngành giao thông vận tải đã tập trung chỉ đạo rất quyết liệt trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là cái công tác tiếp dân.
Ngành thì phải một năm như vậy là hàng năm thì phải cấp 12 loại giấy phép.
Thế nhưng mà để làm nào đó người dân thuận lợi nhất thì ngành đã cải cách rất nhiều các cái phần mềm, đặc biệt là đối với người dân, cái thủ tục hành chính công.
Thời gian qua, tỉnh Nghệ An đã tổ chức nhiều đợt học hỏi kinh nghiệm cải cách hành chính.
Ở các tỉnh, thành phố trong cả nước, trong đó có Quảng Ninh.
Đây là một trong số các tỉnh xây dựng mô hình trung tâm hành chính công sớm nhất.
Nhờ đẩy mạnh cải cách hành chính, môi trường kinh doanh của tỉnh này được cải thiện rõ rệt.
Chỉ số PCI nằm trong top đầu của cả nước trong vài năm trở lại đây.
Và hiện nay thì chính phủ thì cũng lấy một cái khẩu hiệu hành động, đó là cái chính phủ hành động.
Và lấy cái sự hài lòng người dân làm thước đo cho một cái bộ máy.
Thế thì thời gian vừa qua thực hiện tỉnh Quảng Ninh thì chúng tôi đạt được cái chỉ tiêu này.
Cải cách hành chính của năm 2015 của tỉnh Quảng Ninh là xếp thứ 6 trong nhóm A của cả nước.
Và các thủ tục hành chính giải quyết tại các trung tâm từ tỉnh xuống huyện đến xã.
Thì 9 trên 90.
Là người dân 99% là người dân khẳng định nó là một cái sự hài lòng.
Nghệ An là tỉnh có hạ tầng công nghệ thông tin đồng bộ từ tỉnh xuống các phường xã.
Các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Chỉ số sẵn sàng ứng dụng công nghệ thông tin của Nghệ An cũng nằm trong top đầu của cả nước.
Từ những thuận lợi đó cùng với việc lựa chọn mô hình tốt nhất của các tỉnh thành áp dụng có chọn lọc.
Phù hợp với các điều kiện thực tế.
Nghệ An đang phấn đấu đến cuối năm hai nghìn.
Hệ thống chính quyền điện tử sẽ chính thức vận hành, hoạt động trên cơ sở phần mềm HCM eGov 2.
Thì hiện tại thì tỉnh đã triển khai cái phần mềm chính quyền điện tử trên cái cơ sở phần mềm HCM 2.0 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cố gắng đến hết năm 2016 sẽ đi vào ấn nút hoạt động của tất cả các sở ngành và các địa phương.
cái thứ hai là tỉnh cũng vừa triển khai phần mềm hcm hai của tp hcm và tỉnh vẫn đã sử dụng các nội dung màn hình của phần mềm
Hệ thống dịch vụ công trực tuyến và cũng dự kiến sẽ trong năm 2016, đầu năm 2017 cùng với chính quyền điện tử.
Chúng ta sẽ đưa khoảng 40% dịch vụ công trực tuyến cấp 2, cấp 3 để đưa vào phục vụ cho người dân.
Đấy là cái vấn đề thứ hai, và tiến tới là những năm 2017, 18 thì đa phần những dịch vụ công cấp 3 sẽ được ứng dụng trên cái hệ thống phần mềm chính quyền điện tử.
Đề án thành lập Ban xúc tiến đầu tư và hỗ trợ doanh nghiệp trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đang được triển khai gấp rút và sẽ đi vào hoạt động đầu năm 2000.
Tất cả đang nhằm hướng tới mục tiêu tạo được sự minh bạch, giảm tiêu cực, phiền hà trong việc giải quyết các thủ tục hành chính.
Những yếu tố đang được cho là điểm nghẽn làm kìm hãm sự phát triển của nền kinh tế hiện nay.
Tiếp nối chương trình, nhiều ngân hàng lớn đồng loạt giảm lãi suất huy động.
Quảng Bình nuôi cá lóc trên cát, hướng đi mới cho ngư dân vùng biển bãi ngang.
Theo đó, một số ngân hàng lớn giảm lãi suất có thể kể đến như.
Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, Ngân hàng Nông nghiệp Việt Nam Agribank, Ngân hàng Công thương Vietinbank.
Cụ thể, lãi suất áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và dưới một tháng được các ngân hàng này công bố ở mức 0,3 đến 0,5% một năm, kỳ hạn từ một tháng đến dưới 3 tháng ở mức 4,2 đến 4,3% một năm.
Lãi suất huy động đối với tiền gửi.
Tiết kiệm kỳ hạn từ 3 tháng đến dưới 5 tháng ở mức 4,8% một năm, kỳ hạn từ 5 tháng đến dưới 6 tháng ở mức 5% một năm, kỳ hạn từ 6 tháng đến dưới 9 tháng ở mức 5,3% một năm và kỳ hạn từ 9 tháng đến dưới 12 tháng ở mức 5.
Theo Ngân hàng Nhà nước, động thái điều chỉnh giảm lãi suất huy động của các ngân hàng trên là giải pháp tích cực, kịp thời nhằm triển khai định hướng điều hành kinh tế vĩ mô của chính phủ.
Tiết giảm chi phí để phấn đấu cắt giảm lãi suất cho vay.
Qua đó, hỗ trợ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và nền kinh tế.
Thời gian qua, mưa to đi kèm với rông lốc đã làm hư hại hàng trăm hecta lúa đang cho thu hoạch của xã Khánh Lâm, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Toàn xã Khánh Lâm, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau có 2.675 hectare.
Đến nay bước vào cao điểm thu hoạch lúa hè thu, mưa lũ đã khiến nhiều diện tích lúa bị ngập úng, thiệt hại từ 30 đến 70.
Có những hộ gần như mất trắng.
Bên cạnh đó, hiện nay giá lúa bắt đầu sụt giảm.
Một số thương lái ép giá không mua lúa bị sập, chỉ mua lúa gặt máy với giá giao động 4.300 đến 4.500 một kg nên ảnh hưởng lớn đến đời sống bà con.
Khánh Lâm là xã nghèo nhất của huyện U Minh, có nhiều đồng bào dân tộc sinh sống, kinh tế chủ yếu phụ thuộc vào nông nghiệp.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, song đối với hộ bị thiệt hại nặng từ vụ lúa hè thu này thì đời sống sẽ càng khó khăn hơn nữa.
Trong khi các xã vùng biển bốn tỉnh miền Trung đang gặp nhiều khó khăn trong việc chuyển đổi sinh kế sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Thì tại xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nghề nuôi cá lóc trên cát phát triển mạnh, mang lại thu nhập khá cao cho nhiều hộ ngư dân.
10 năm trước, gia đình anh Ngô Công Quốc, thôn Tân Hải, xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy nằm trong diện hộ nghèo ở xã.
Kinh tế gia đình dựa vào việc đánh cá gần bờ nên gặp nhiều khó khăn.
Nhìn mảnh cát trắng gần nhà, anh luôn trăn trở làm gì để thoát nghèo trên mảnh đất này.
Qua tìm hiểu, anh thấy việc nuôi cá lóc trên cát có hiệu quả nên đã mạnh dạn đầu tư thực hiện mô hình này.
Đến nay gia đình anh Quốc có 5 hồ cá, mỗi năm cho thu nhập hơn 200 triệu đồng. Biển bài khó khăn thì sau khi thành lập gia đình thì có thấy cái thị trường có cá lóc thì mình cũng có đất đó thì mình đào mình bới lên nên trước hết là mình là nuôi heo đất, sau đó phát triển.
Tiến dần là mình nuôi kiểu bạt dễ thay nước vô nước ra nước, con cá đảm bảo hơn.
Cũng như gia đình anh Quốc, gia đình bà Nguyễn Thị Tuyết, thôn Bắc Hòa, xã Ngư Thủy Bắc, trước đây bám biển gần bờ nên cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng sau khi chuyển sang nghề nuôi cá lóc, gia đình ngày càng khấm khá.
Ngoài việc nuôi cá để bán thịt, gia đình bà Tuyết còn tận dụng nguồn giống tốt để nuôi cá lóc sinh sản.
Với ba hồ cá giống, mỗi năm không những tạo giống nuôi cho gia đình.
Mà còn bán cho bà con cùng nuôi trong xã. Sau khi phát triển được mấy năm thì cảm thấy hắn cũng có lãi. Bơ ông đào thêm hồ tính mà từ khi nuôi cá đến chưa thì cảm thấy hắn cái cá này hắn cũng có lãi hơn các cái chăn nuôi khác. Nói chung là cái tỷ lệ mà thiệt hại ít hơn.
Xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình có gần 1.100 hộ dân.
Thì đã có hơn 60% hộ đào hồ nuôi cá lóc.
Mỗi năm bán cá lóc thu về hơn 50 tỷ đồng.
Hộ nào ít cũng có từ 1 đến 2 hồ.
Có nhiều hộ lên tới 4 năm hồ.
Chi phí mỗi hồ nuôi khoảng 100 triệu đồng.
Sau khoảng 4 tháng nuôi, trừ đi mọi khoản chi phí.
Một hồ nuôi cá lóc cũng mang lại cho người dân khoảng 20 triệu đồng một vụ.
Mô hình nuôi cá lóc của xã Ngô Thì Bắc thì đã xuất phát là cách đây khoảng 10 năm rồi.
Tuy nhiên, bà con thì bằng mô hình là nuôi nhỏ lẻ.
Sau đó bà con họ cứ.
Hàng năm họ cảm thấy là vừa nuôi cá lóc mà để đảm bảo cái vấn đề bền vững về phát triển kinh tế.
Cho nên là nhiều hộ gia đình họ có phát triển thêm.
Nhiều mở mang thêm các hồ để mà phát triển kinh tế.
Với mô hình nuôi cá lóc đem lại hiệu quả kinh tế cho bà con ngư dân tại xã vùng biển Bãi Ngang Ngư Thủy Bắc.
Thiết nghĩ đây là mô hình phù hợp đối với việc chuyển đổi ngành nghề cho bà con bãi ngang tỉnh Quảng Bình nói riêng.
Và bốn tỉnh miền Trung nói chung.
Sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Xin tiếp tục chương trình với một số thông tin đáng chú ý khác.
Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp với cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Bắt giữ và tổ chức tiêu hủy 2.700 kg mì chính giả được nhập lậu vào nước ta tiêu thụ.
tại bờ sông biên giới thuộc tổ hai mươi chín phường duyên hải thành phố lào cai

Bộ đội Biên phòng Lào Cai phối hợp với các ngành chức năng đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Vũ Minh Tuấn.
Đang có hành vi vận chuyển 108 bao tải mì chính giả được nhập lậu vào nước ta tiêu thụ.
Tuấn khai nhận là lái xe taxi tải được đối tượng Đinh Hoàng Anh sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Phố Mới, thành phố Lào Cai, thuê chở số hàng trên với giá 250.000 đồng một chuyến.
Cơ quan điều tra đã triệu tập đối tượng Đinh Hoàng Anh.
Để làm rõ vụ việc, bước đầu đối tượng khai nhận mua số hàng trên tại huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Và thuê người vận chuyển lậu qua biên giới về Việt Nam để bán cho các đại lý kiếm lời.
Cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ lô hàng trên và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại Thanh Hóa, Công an huyện Hà Trung phối hợp với lực lượng công an trong và ngoài tỉnh.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiền Lương, sinh năm 1985, ở Khang Đình, Yên Mông.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đang có hành vi tàng trữ vận chuyển ma túy.
Vũ khí nóng.
Lực lượng chức năng đã kịp thời áp sát đối tượng, thu hồi một khẩu súng bắn đạn bi.
Một khẩu súng K54, một khẩu súng K59 cùng 20 viên đạn.
Trong đó hai khẩu súng đạn đã lên nòng.
Khám xét xe bán tải biển kiểm soát 29C 65007 do Nguyễn Tiền Lương điều khiển.
Phát hiện 150 viên ma túy tổng hợp, hai gói ma túy đá.
Ngoài các tăng vật nêu trên, công an còn thu giữ một hộ chiếu.
4 điện thoại di động, 220 triệu đồng liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng.
Công an huyện Hà Trung, phòng pc 47, công an Thanh Hóa đã hoàn thiện hồ sơ.
Bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an tỉnh Lào Cai tiếp tục điều tra thụ lý.
Được biết, Nguyễn Tiền Lương là đối tượng trong vụ buôn bán 10 bánh heroin đang bị công an Lào Cai truy nã.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục tái diễn tình trạng xe chở đất cát quá tải gây hư hỏng.
Và xuống cấp các tuyến đường giao thông.
Để ngăn chặn tình trạng này, thì công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường tuần tra.
Xử lý nghiêm các xe quá tải vi phạm an toàn giao thông.
Trên nhiều tuyến đường liên huyện Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Bình Sơn.
Mỗi ngày hàng trăm chuyến xe tải chở đất đá phục vụ các công trình liên tục qua lại.
Các xe quá tải chạy nhanh vượt ẩu, rơi vãi đất đá trên đường.
Ảnh hưởng đến môi trường, gây nguy hiểm cho người đi đường và bức xúc trong nhân dân địa phương.
Trong 8 tháng, tại các tuyến đường này đã xảy ra 14 vụ tai nạn giao thông do các xe quá tải gây ra.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Ra quân xử lý nghiêm hàng loạt xe chở đất đá quá tải, vi phạm luật giao thông đường bộ.
Qua kiểm tra đã xử lý trên 35 trường hợp vi phạm về quá tải, phóng nhanh vượt ẩu.
Không che chắn an toàn khi vận chuyển đất đá.
Công an tỉnh cũng đã tổ chức các điểm cân trọng tải di động để kiểm soát tải trọng xe.
Tạm giữ và xử lý nghiêm các xe vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chuyển đến với thông tin từ Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5 đang diễn ra ở Đà Nẵng.
Ngày thi đấu thứ ba của đại hội, đội tuyển đá cầu Việt Nam đã xuất sắc đem về cho Việt Nam 3 huy chương vàng.
Với mục tiêu giữ vững vị trí quán quân môn đá cầu thế giới.
Ngày 27 tháng 9, cả hai trận chung kết nội dung đôi nam và đôi nữ của môn đá cầu.
Đều là trận đấu giữa đội tuyển đá cầu Việt Nam và đội tuyển đá cầu Trung Quốc.
Ở nội dung đôi nữ, bộ đôi Hoàng Thị Trà My và Nguyễn Thị Đào của Việt Nam đã nhập cuộc tốt và liên tiếp ghi điểm.
Họ không gặp quá nhiều khó khăn để có chiến thắng thuyết phục sau hai set đấu. Hiện tại thì em tham gia cũng hai nội dung. Đôi nữ của em được sáng nay đã được vàng rồi, còn đội ba nữ của em thì mai em mới bắt đầu thi đấu tiếp ạ.
Trong khi đó, ở nội dung đôi nam, bộ đôi Lê Thanh Tuấn và Nguyễn Anh Tuấn cũng xuất sắc đánh bại bộ đôi của Trung Quốc để.
Huy chương vàng. Được giải tổ chức ở Việt Nam mà em được huy chương vàng cái nội dung thi trường của em.
Trong trận chung kết tiếp theo ở nội dung đôi nam nữ giữa Việt Nam và Thái Lan.
Bộ đôi Trần Thanh Điền và Nguyễn Thị Thủy Tiên cũng giành chiến thắng tuyệt đối chỉ sau hai set đấu.
Là môn chơi đòi hỏi sự khéo léo và dẻo dai, vốn rất phù hợp với các vận động viên Việt Nam.
Ngay từ khi giải vô địch thế giới lần đầu tiên được tổ chức vào năm hai.
Tại Hungary, đá cầu Việt Nam đã sớm khẳng định vị trí số 1 thế giới.
Kể từ đó đến nay, trải qua 8 lần tổ chức, vị trí đó vẫn được duy trì.
Đội tuyển đá cầu Việt Nam đã tham gia 8 giải vô địch thế giới rồi.
Từ năm 2000 đến năm 2015 năm ngoái là tham gia là tại Ý thì 8 lần mình vô địch 8 lần thế giới.
Mục tiêu của cái đội tuyển đá cầu Việt Nam đặt ra là từ 3 đến 4 huy chương vàng.
Với cách thức chơi và sân bãi đơn giản.
Môn đá cầu hiện đã thu hút được hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới tham gia các giải đấu.
Đá cầu cũng từng được đưa vào chương trình thi đấu của Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Bộ môn đá cầu đang được toàn cầu hóa mạnh mẽ.
Chính là cơ sở để môn thể thao này hy vọng có tên tại ASEAN 18 do Việt Nam đăng cai vào năm 2000.
Trung Quốc ngoài việc ủng hộ Việt Nam đưa đá cầu vào ASEAN.
Cũng đang ráo riết vận động để đưa môn này vào chương trình thi đấu Olympic.
Chính vì thế, để giữ vững vị trí số 1 thế giới.
Các nhà chuyên môn cũng đang tính toán nhằm cải thiện cách đầu tư và thúc đẩy sự phát triển cho đá cầu Việt Nam.
Trong phần tin thế giới, khai mạc Diễn đàn Năng lượng Quốc tế lần thứ 15.
Iran, Ả Rập Xê Út bất đồng khiến cuộc họp OPEC khó đạt kết quả khả quan.
Diễn đàn quốc tế về năng lượng lần thứ.
Thứ 15 vừa chính thức khai mạc tại thủ đô Alger của Algeria.
Tại diễn đàn lần này thì các đại diện tham dự sẽ thảo luận về viễn cảnh năng lượng thế giới.
Và vai trò của năng lượng tái tạo cho sự phát triển trong tương lai.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng nước chủ nhà Abdel Malek Sela khẳng định.
Algeria ủng hộ tinh thần đối thoại thực sự giữa các nước sản xuất và tiêu thụ năng lượng trên thế giới.
Đồng thời nhấn mạnh các nước cần tìm ra biện pháp để giải quyết tình trạng mất cân bằng giữa cung và cầu đối với mặt hàng dầu mỏ.
Ông Sela cho biết Algeria ủng hộ đề ra mức giá dầu phù hợp giúp đầu tư vào chuỗi năng lượng.
Bảo đảm nguồn cung cấp cho các nước tiêu dùng và ổn định thị trường.
Trên tinh thần đó, ông Sela kêu gọi tất cả các bên cần phải đạt được một thỏa thuận về mức sản lượng để đạt được mức giá dầu bền vững.
Diễn đàn quốc tế về năng lượng lần thứ 15 được đánh giá là một cơ hội tuyệt vời để các bên trao đổi quan điểm và thống nhất hướng tới viễn cảnh năng lượng bền vững.
Ả Rập Xê Út và Iran vừa làm tiêu tan hy vọng về khả năng các nhà sản xuất trong tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Có thể đạt được thỏa thuận đóng băng sản lượng tại cuộc họp không chính thức của OPEC.
Bên lề Diễn đàn Năng lượng Quốc tế lần thứ 15 đang diễn ra ở Algeria.
Các nguồn tin trong OPEC tiết lộ rằng là những bất đồng giữa hai quốc gia thù địch tại Trung Đông này vẫn còn rất lớn.
Phát biểu trước báo giới bên lề diễn đàn năng lượng quốc tế diễn ra ở Algeria, Bộ trưởng Năng lượng Ả Rập Xê Út Khalid Al-Falih tuyên bố.
Đây là một cuộc họp tham vấn, Ả Rập Xê Út sẽ tham vấn với tất cả những người khác và lắng nghe quan điểm của họ.
Trong khi đó, Bộ trưởng dầu mỏ Iran Bijan Zanganeh nhấn mạnh đây không phải là thời điểm đưa ra quyết định.
Cuộc họp không chính thức của OPEC dự kiến diễn ra vào lúc.
14 h ngày 28 tháng 9, tức 21 h ngày 28 tháng 9 theo giờ Hà Nội, với sự tham dự của các nhà sản xuất trong và ngoài OPEC.
Trong đó có Nga, cũng như một số nước tiêu thụ. Giá dầu mỏ trên thế giới đã giảm hơn một nửa từ mức đỉnh điểm hồi giữa năm 2000.
Do tình trạng dư cung trên thị trường, buộc các nước thành viên OPEC và Nga phải tìm kiếm giải pháp nhằm tái cân bằng thị trường.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syria, quân đội chính phủ Syria vừa giành quyền kiểm soát quận trung tâm cổ Farafira.
Phía bắc thành phố chiến lược Aleppo trong một cuộc chiến dịch quân sự quy mô lớn được phát động hồi tuần trước.
Nguồn tin quân sự Syri cho biết quân đội chính phủ đã giành lại quyền kiểm soát quận Farafira.
Sau khi giao chiến ác liệt với các tay súng phiến quân tại khu vực Suwaikwa của Aleppo.
Nhiều tay súng đã bị tiêu diệt trong các trận giao tranh.
Trong khi đó, đội rà phá bom mìn cũng đã vô hiệu hóa bom trên đường hướng về Farafira nhằm thuận tiện cho việc tiến công.
Việc giành quyền kiểm soát quận Farafira là chiến thắng đầu tiên trong cuộc tổng tấn công quy mô lớn.
Mà quân đội chính phủ phát động ngày 22 tháng 9 vừa qua nhằm đánh bật lực lượng phiến quân khỏi các khu vực ở phía đông thành phố Aleppo.
Cuộc tổng tấn công này có sự tham gia của bộ binh, pháo binh cùng không quân.
Và được triển khai sau khi lệnh ngừng bắn do Mỹ và Nga hậu thuẫn nhằm tạo điều kiện cho viện trợ nhân đạo kết thúc.
Với 45 phiếu thuận và 60 phiếu chống, Thượng viện Mỹ đã phản đối một dự luật cấp kinh phí chi tiêu tạm.
Thời cho hoạt động của chính phủ liên bang nước này.
Động thái này khiến cho chính phủ Mỹ một lần nữa phải đối mặt với nguy cơ đóng cửa.
Quốc hội Mỹ cho biết dự luật cấp ngân sách tạm thời cho chính phủ liên bang CR đã không nhận đủ 60 phiếu ủng hộ cần thiết theo luật định.
Để đưa ra bỏ phiếu trước toàn thể Thượng viện do vấp phải sự phản đối của các thượng nghị sĩ của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Có tới 40 thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ và hai nghị sĩ độc lập phản đối dự luật CR.
Bên cạnh đó, cũng có tới 13 thượng nghị sĩ Cộng hòa phản đối dự luật này.
Tài khóa hiện nay tại Mỹ sẽ kết thúc vào cuối tuần này và nếu Quốc hội Mỹ do phe Cộng hòa kiểm soát.
Không thông qua một dự luật cấp kinh phí tạm thời cho chính phủ liên bang tới ngày 9 tháng 12 trước nửa đêm 30 tháng 9.
Một số cơ quan chính phủ Mỹ có thể sẽ phải đóng cửa do hết ngân sách hoạt động.
Tổng thống Barack Obama vừa chỉ định ông Jeffrey DeLaurentis làm đại sứ đầu tiên của Mỹ tại Cuba sau 55 năm.
một phần trong nỗ lực nhằm đẩy
Nhằm đẩy nhanh tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa Washington với Havana.
Trong thông báo đề cử đại sứ Mỹ đầu tiên tại Cuba sau hơn nửa thế kỷ, Tổng thống Obama nhấn mạnh.
Sự lãnh đạo của ông Jeffrey DeLaurentis đóng vai trò then chốt trong tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa Mỹ và Cuba.
Và việc bổ nhiệm một đại sứ Mỹ tại Cuba là bước đi cần thiết để thúc đẩy một mối quan hệ bình thường và hiệu quả giữa hai nước.
Ông Obama cũng khẳng định không có ai phù hợp hơn ông Jeffrey trong việc giúp nước Mỹ thắt chặt quan hệ với người Cuba.
Cũng như tăng cường lợi ích của Mỹ ở Cuba.
Ông Jeffrey DeLaurentis là nhà ngoại giao cấp cao nhất của Mỹ ở thủ đô Havana từ sau khi Mỹ và Cuba chính thức khôi phục.
Quan hệ ngoại giao từ ngày 20 tháng 7 năm 2015.
Trước khi hai nước bình thường hóa quan hệ, ông De Laurentiis là quan chức đứng đầu bộ phận lợi ích của Mỹ tại Cuba từ tháng 8 năm 2000.
Số người thương vong do cơn bão Megi tại Đài Loan, Trung Quốc tiếp tục tăng cao.
Theo báo cáo mới nhất của giới chức địa phương.
Ít nhất là 4 người đã thiệt mạng và 268 người khác đã bị thương.
Trong khi đó, tình trạng mưa lớn cũng đã làm tê liệt nhiều hoạt động giao thông tại hòn đảo này.
Theo Trung tâm Hoạt động Khẩn cấp, hơn 14.000 người đã phải sơ tán và khoảng 72.000 hộ gia đình bị mất nước do mưa bão.
Bão gây mưa to gió lớn cũng khiến khoảng 1,65 triệu hộ phải chịu cảnh mất điện.
Nhiều trường học và văn phòng buộc phải đóng cửa.
Các dịch vụ tàu thuyền cũng phải ngừng hoạt động để đảm bảo an toàn.
Riêng trong ngày 27 tháng 9, hơn 420 chuyến bay bị hủy.
Và tổng cộng 446 chuyến bay đến hoặc rời Đài Loan phải thay đổi lịch trình.
Theo thông báo của cơ quan khí tượng Đài Loan, bão Meji đã đổ bộ vào thành phố Hoa Liên.
phía đông Đài Loan lúc 14 giờ chiều qua theo giờ địa phương, với sức gió lên tới 198 km trên giờ.
Đây là cơn bão thứ ba đi vào hòn đảo này trong khoảng 2 tuần qua.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.